Nhằm lan tỏa tình yêu thương cũng như khơi dậy lòng từ bi của người con Phật.
Chương trình Ánh sáng yêu thương nhằm gây quỹ tu sửa lại nơi ở của những người khiếm thị.
Đã diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ở miền xa xôi đầy nắng gió, quanh năm phải gánh chịu bao thiên tai lũ lụt.
Có một mái nhà chung xuống cấp trầm trọng, không đủ che mưa che gió.
Đang cưu mang 166 người mù và khiếm thị.
Với thông điệp Ánh sáng yêu thương, chương trình với những ca khúc về tình người.
Tình thương để sưởi ấm phần nào những mảnh đời bất hạnh, đau thương trong cuộc sống.
Chương trình sẽ dành toàn bộ số tiền ủng hộ trực tiếp từ chương trình ca nhạc.
Để gây quỹ từ thiện tu sửa lại mái nhà chung của Hội Người mù Tam Kỳ Quảng Nam.